Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện một số ổ nhóm đối tượng trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản của người dân đi đường trên những cung đường vắng vẻ vào đêm khuya.
Và mới đây thì công an quận Bắc Từ Liêm cũng đã vừa bắt giữ một ổ nhóm dùng hung khí cướp tài sản, thu hồi một xe máy và điện thoại trả lại cho bị hại.
Đây là hiện trường thực nghiệm lại vụ án cướp tài sản xảy ra tại phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Lợi dụng đêm tối, hai đối tượng này đã chặn xe của một người đi đường, dùng dao nhọn khống chế, cướp đi một xe máy, một điện thoại di động và toàn bộ giấy tờ xe để dễ bề tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.

Thế nên sau khi chiếm đoạt tài sản của bị hại, hai đối tượng này vẫn chở nạn nhân về nhà.